Thông tin cập nhật về vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra vào ngày 7 tháng 5 vừa qua tại Gia Lai khiến 13 người chết và 32 người khác bị thương.
Công an tỉnh Gia Lai cho biết không tìm thấy ethanol và các chất ma túy thường gặp trong mẫu máu giám định lần 2 của lái xe Võ Văn Quý.
Theo kết luận giám định của Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an, mẫu máu thu của Võ Văn Quý gửi giám định không tìm thấy ethanol và các chất ma túy thường gặp.
Đồng thời qua giám định chiếc xe ô tô khách và ô tô tải, lực lượng chức năng không phát hiện sự cố kỹ thuật về phương tiện ở cả hai xe.
Liên quan tới vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng này, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Gia Lai cho biết đến sáng nay còn 6 nạn nhân đang điều trị tại bệnh viện.
Trong 6 người trên, tài xế xe tải Võ Văn Quý hiện vẫn chưa qua cơn nguy kịch.
5 người còn lại sức khỏe chuyển biến tốt.